Ngày 11 tháng 2, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, đặc phái viên của Thủ tướng Chính phủ đã thăm và làm việc tại Nghị viện châu Âu EP ở Strasbourg của Pháp.
Để thúc đẩy bỏ phiếu phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Thứ trưởng Bùi Thanh Sơn khẳng định, lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng và mong muốn tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ đối tác hợp tác toàn diện với EU.
Đánh giá cao những bước phát triển tích cực trong quan hệ giữa hai bên trên nhiều lĩnh vực trong thời gian vừa qua.
Đồng thời bày tỏ đánh giá cao vai trò lãnh đạo, sự ủng hộ của Chủ tịch Nghị viện châu Âu Sassoli.
Cũng như sự hợp tác chặt chẽ của các cơ quan EP trong tiến trình phê chuẩn các hiệp định EVFTA và EVIPA.
Hoan nghênh việc EP khóa mới sớm ấn định lịch trình phê chuẩn hai hiệp định ngay đầu nhiệm kỳ hoạt động.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Bruxelles, Bỉ và Strasbourg, Pháp, từ ngày 4 đến ngày 12 tháng 2.
Thứ trưởng Bùi Thanh Sơn cũng đã có nhiều cuộc làm việc quan trọng với Phó Chủ tịch EP, Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế EP.
Cao ủy Thương mại Ủy ban châu Âu, lãnh đạo nhiều đảng chủ chốt.
Dự kiến tối ngày 12 tháng 2 giờ Việt Nam, Nghị viện châu Âu sẽ bỏ phiếu để phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.